Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sáng 18 tháng 10, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức buổi tọa đàm Nghị quyết 128 hướng tới bình thường mới.
Nêu ý kiến tại buổi tọa đàm, tiến sĩ Lưu Bình Nhưỡng, Phó trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho hay.
Chúng ta phải chịu đựng một cú sốc lớn nhưng đã không chấp nhận đóng băng toàn bộ hoạt động xã hội.
Nếu để mạch máu giao thông đứt gãy, cơ thể rơi vào trạng thái hôn mê và sẽ chết.
Rất may chúng ta không rơi vào tình trạng đó, không rơi vào tình trạng hỗn loạn.
Ông Nhưỡng nói và đánh giá đây là vấn đề tốt với khía cạnh quản lý xã hội.
Phải giữ được ổn định mới có thể chuyển trạng thái bình thường mới.
Phó trưởng ban dân nguyện nhìn nhận, nghị quyết 128 ra đời như một luồng gió mới.
Nhưng hiểu được nghị quyết để thực hiện cho đúng, lập lại trật tự là cả một vấn đề.
Ông nói, điển hình là việc các chốt kiểm soát liên tỉnh gây ra tình trạng cát cứ.
Hay vấn đề trên bảo dưới không nghe trong chỉ đạo điều hành.
Câu chuyện về chỉ đạo từ chính phủ xuống địa phương nhưng địa phương không thực hiện.
Là vấn đề người dân rất bức xúc.
Đặc biệt là người dân bắt buộc phải tuân thủ các mệnh lệnh của cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh.
Nhưng cấp tỉnh lại không tuân thủ cấp trung ương.
Đây là câu chuyện rất khó hiểu, ông Nhưỡng nêu.
Từ đó ông cho rằng việc chuyển trạng thái chống dịch sang thích ứng an toàn.
Đảm bảo tính thống nhất, tính tuân thủ cao và kịp thời phản hồi.
Thực hiện để không khủng hoảng an sinh, khủng hoảng sản xuất kinh doanh.
Ông nhấn mạnh, các địa phương phải hiểu đúng nghị quyết, đánh giá đúng tình hình.
Và quy định đúng bằng văn bản quy phạm pháp luật ở địa phương mình.
Tránh tình trạng ăn đong, nay chỉ đạo thế này, mai chỉ đạo cái khác.
Trên cơ sở đánh giá tình hình thì chúng ta mới có thể vận dụng đúng được, ông Nhưỡng nói.
Ông Nhưỡng nhấn mạnh nguyên tắc của nghị quyết 128 là thống nhất toàn quốc.
Các địa phương không được cục bộ, cát cứ, ban hành quy định vượt mức cần thiết.
Tỉnh tuân thủ các quy định này vì đây là nguyên tắc bất di bất dịch.
Ông Nhưỡng nhấn mạnh.
Phó ban dân nguyện cũng chỉ rõ, nghị quyết 128 cho địa phương quyền linh hoạt để thích ứng.
Nhưng nếu địa phương không thực hiện theo quy định của trung ương.
Cần có chế tài như đình chỉ, thậm chí có thể cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ.
Để tránh tình trạng trên bảo dưới không nghe.
Bản thân lãnh đạo không đảm bảo hòa cùng nhịp đập của cả nước.
Có nghĩa vì cá nhân, vì địa phương mình mà ngăn cản các địa phương khác.
Ngăn cản các chủ thể khác thì không thể chấp nhận được.
Đặc biệt cấm tình trạng trên bảo dưới không nghe.
Trung ương điều hành tuyệt đối mà địa phương không tuân thủ sẽ không chấp nhận được, ông Nhưỡng nói.
Ông đề nghị từ nghị quyết này ta phải có sự theo dõi.
Có đánh giá chặt chẽ với lãnh đạo, người đứng đầu các địa phương để xác định trách nhiệm.
Trong trường hợp cấp thiết, báo cáo cấp có thẩm quyền xử lý ngay.
chứ không chờ kết thúc chiến dịch mới làm.
Vào trận mà không chỉ huy được thì rút ra cho người khác làm.
Đánh trận mà như thế thì chúng ta thua, ông Nhưỡng nêu thêm.
Các quy định của địa phương không được trái với quy định của trung ương.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế trực tiếp thông báo thông tin về dịch bệnh covid mười chín.
Cập nhật hàng tuần và phân công một thứ trưởng trực tiếp thông báo thông tin cập nhật hàng ngày.
Trên các phương tiện thông tin, truyền thông. Tại buổi tọa đàm, để giải quyết tình trạng không cát cứ chia cắt.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên chỉ ra một trong những yêu cầu của nghị quyết.
Là cần tổ chức triển khai thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Địa phương được cho linh hoạt áp dụng biện pháp cụ thể, nhưng không được trái với quy định của trung ương.
Không gây ách tắc giao thông hàng hóa, cản trở sản xuất kinh doanh.
Trong trường hợp địa phương cần thiết phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch cao hơn.
Các biện pháp quy định trong nghị quyết 128 hay khi triển khai thực hiện các hướng dẫn.
Thấy chưa sát thực tế hoặc khó triển khai thực hiện thì cần có đề xuất với các bộ, ngành, Bộ Y tế.
Để báo cáo với ban chỉ đạo, với cấp có thẩm quyền xem xét, điều chỉnh cho phù hợp với điều kiện thực tế. Tôi nhắc lại, các.
Quy định của địa phương không được trái với quy định của trung ương để đảm bảo sự lãnh đạo thống nhất.
Từ trung ương đến địa phương trong phòng chống dịch, cũng như tạo điều kiện phát triển kinh tế, xã hội.
đáp ứng mục tiêu kép của chúng ta, ông Tuyên nêu rõ.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cũng đánh giá.
Nghị quyết 128 là quyết sách đúng đắn trong thời điểm hiện nay.
Phù hợp với tính thích ứng linh hoạt, triển khai những giải pháp phù hợp cho tình hình mới.
Quyết sách này cực kỳ quan trọng cho thời điểm hiện nay.
Ông nói, vừa rồi trong lĩnh vực giao thông vận tải, từ chính phủ, thủ tướng đến người dân, doanh nghiệp.
Đều phản ánh về những khó khăn vướng mắc trong lưu thông hàng hóa, tổ chức chưa đồng bộ dẫn đến những bất cập.
Cụ thể theo ông Thọ, chủ trương là đúng nhưng thực hiện ở các chốt kiểm dịch còn chưa đồng bộ.
Hiểu chưa đúng, triển khai chưa cụ thể, dẫn đến bất cập trong vấn đề lưu thông.
Chỉ dừng một chiếc xe trên đường 5 phút có thể kéo dài đến một tiếng và nhiều km.
Gây bức xúc cho doanh nghiệp, người dân, gây lãng phí.
Hay ứng dụng công nghệ phải qua mã QR để khai báo y tế, nhưng có địa phương bắt anh em ngồi ghi từng số xe.
Hoặc ngành y tế đã quy định xét nghiệm 72 giờ, nhưng địa phương lại bảo chỉ có giá trị từ 24 đến 48 giờ.
Lần này, khi nghị quyết 128 ra đời, chúng ta chuyển trạng thái từ đỉnh dịch đang xuống dần.
Phải thích ứng dần và gắn liền với giải pháp khắc phục những tồn tại.
Góp phần vào việc phục hồi kinh tế nhanh nhưng vẫn chống dịch tốt.
Nghị quyết 128 đưa ra rất kịp thời, rất đúng và trúng.
Rõ ràng về quan điểm chỉ đạo để chúng ta quán triệt, thực hiện, ông Thọ nêu rõ.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín nêu rõ.
Tình hình dịch covid mười chín về cơ bản đã được kiểm soát, nhưng ở một số địa bàn vẫn có thể diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện mục tiêu vừa kiểm soát dịch bệnh, vừa phục hồi và phát triển nền kinh tế xã hội trên phạm vi toàn quốc.
Để giữ vững và phát huy những kết quả đạt được trong phòng chống, kiểm soát dịch bệnh.
Việc đảm bảo cung cấp thông tin đầy đủ, kịp thời về tình hình và các biện pháp phòng chống kiểm soát dịch bệnh.
Cho các cấp, các ngành, các địa phương, người dân và cộng đồng doanh nghiệp có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Yêu cầu Bộ Y tế thường xuyên cập nhật, tổng hợp và công bố thông tin về diễn biến tình hình dịch bệnh.
Các quy định, biện pháp phòng chống dịch, tiêm vaccine, các biện pháp y tế và việc giải quyết.
Xử lý các vấn đề phát sinh để bảo đảm việc triển khai thực hiện thông suốt, hiệu quả trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo theo quy định.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế trực tiếp thông báo thông tin cập nhật hàng tuần.
Theo quy định nêu trên và phân công một thứ trưởng trực tiếp thông báo thông tin cập nhật hàng ngày.
Trên các phương tiện thông tin, truyền thông để các cấp, các ngành, các địa phương nắm bắt kịp thời.
Xử lý các vấn đề liên quan và nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp hiểu rõ, đồng thuận và tích cực tham gia thực hiện.
Sáng 18 tháng 10, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Có buổi làm việc với Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các nhà khoa học đầu ngành.
Để bàn giải pháp khoa học công nghệ phòng chống dịch trong bối cảnh Việt Nam bước vào giai đoạn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao sự vào cuộc chủ động và những đóng góp của ngành khoa học.
Nhìn lại 2 năm chống dịch, Phó Thủ tướng cho rằng có những việc đã làm đúng.
Nhưng cũng có những việc chưa thật tốt. Cả tầm chủ trương chính sách và thực thi.
Vì thế, Phó Thủ tướng mong muốn các nhà khoa học nghiên cứu giải pháp.
Giúp chính phủ có cái nhìn tổng thể và bước chuẩn bị tốt hơn trong giai đoạn sắp tới.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những cần đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.